Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì hơn 23 triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Và đây là năm học thứ tư toàn ngành giáo dục tiếp tục thực hiện chương trình đổi mới.
Trong không khí tươi vui chào đón năm học mới, các nghi lễ tổ chức lễ khai giảng cũng đã được rút ngắn gọn hơn.
Ngay sau lễ khai giảng, các em học sinh cũng đã được lên lớp học bài học đầu tiên của năm học mới.
Đây cũng là năm các khối lớp 4, lớp 8 và 11 sẽ thực hiện chương trình sách giáo khoa mới.
Do vậy, các nhà trường cũng như là địa phương đã tăng cường tập huấn đội ngũ giáo viên, đầu tư cơ sở vật chất để hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu của năm học này.
Năm nay, thời điểm khai giảng trùng với việc người dân trở lại đi làm trở lại sau kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nên tình hình giao thông tại một số thành phố lớn có sự ùn tắc.
Tuy nhiên, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt trên khắp các cung đường để đảm bảo giao thông được thông suốt.
Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Tạ Minh Tân, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Và Đặng Hữu Thức sinh năm 1991, quê ở tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ ngày hôm nay, tổ tuần tra công an phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên phát hiện một xe ô tô chở ba đối tượng có hành vi.
Dùng súng bắn điện tự chế để bắn trộm chó nên đã tiến hành phối hợp tổ tuần tra đặc biệt một.
Công an thành phố Tân Uyên vây bắt các đối tượng nói trên.
Khi phát hiện bị truy đuổi, các đối tượng đã tăng tốc tẩu thoát về hướng thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi bị đâm va do chạy quá tốc độ, ba đối tượng xuống xe bỏ chạy được khoảng 100 mét thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng toàn bộ tăng vật có liên quan và hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng còn bỏ trốn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Uyên trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can và khám xét chỗ ở để phục vụ công tác điều tra.
Theo hồ sơ vụ việc năm 2022, Uyên chỉ là nhân viên thử việc của một ngân hàng trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Dù không được ngân hàng giao nhiệm vụ đáo hạn nhưng Uyên vẫn lấy danh nghĩa là nhân viên ngân hàng.
Để vay hơn 8,5 tỷ đồng của hai bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với mục đích đáo hạn.
Sau khi vay được tiền thì Uyên chiếm đoạt.
Số tiền đó để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Do Uyên đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi và mang thai.
Nên cơ quan công an đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, đồng thời mở rộng điều tra.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, Lê Đăng Khoa sinh năm 1998, quê ở tỉnh Kiên Giang.
Và Phan Văn Đức sinh năm 1996, chú tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên bắt tạm giam để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể, hai đối tượng đã tiếp tay cho đối tượng khác chưa rõ nhân thân lai lịch.
Làm giả chứng chỉ ngoại ngữ và tin học, bằng tốt nghiệp đại học cho những ai có nhu cầu.
Ngoài thu giữ 5 chứng chỉ và một bằng đại học có dấu hiệu làm giả.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ 46 chứng chỉ ngoại ngữ và tin học khác có dấu hiệu làm giả.
Quá trình điều tra xác định các văn bằng chứng chỉ trên do Khoa thu nhận thông tin của các sinh viên.
Có nhu cầu làm giả rồi gửi thông tin cho Đức để Đức nhờ một đối tượng khác làm giả các văn bản chứng chỉ nói trên.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, thì Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó thì xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 đều tăng.
Cụ thể giá xăng RON 95 có mức là 24.870 đồng đã tăng 270 đồng.
Xăng E5 RON 92 là 23.470 đồng một lít, tăng 140 đồng.
Đây là lần tăng giá xăng thứ 6 liên tiếp.
Giá cắt mặt hàng xăng dầu có loại tăng, có loại giảm.
cụ thể giá xăng e năm ron chín mươi hai là hai mươi ba bốn trăm bảy mươi đồng một lít tăng một trăm bốn mươi đồng

Dầu hỏa có mức giá mới là 22.810 đồng, tăng 510 đồng.
Dầu ma rút giảm 280 đồng và có giá mới là 17.700 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông cáo của Bộ Ngoại giao.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joe Biden sẽ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày mười đến ngày 11 tháng 9 năm 2000.
Còn vào sáng nay mùng 5 tháng 9, lễ khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43.
Đã được tổ chức trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Jakarta, Indonesia.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước ASEAN. Tổng thư ký ASEAN.
Và nhiều đại diện đối tác tổ chức quốc tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam dự lễ khai mạc.
Tại phiên toàn thể, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chia sẻ nhận định chung.
Về một năm 2023 nhiều biến động.
Kinh tế thế giới đã có những tín hiệu phục hồi tích cực hơn.
Song còn nhiều rủi ro, tăng trưởng chưa bền vững, thương mại phục hồi chậm.
Bất ổn địa chính trị ngày càng phức tạp.
Trong bối cảnh đó, với nỗ lực chung, đoàn kết của các nước thành viên.
Và sự dẫn dắt của Chủ tịch Indonesia, cộng đồng ASEAN tiếp tục phát triển ổn định.
Vững vàng với tầm vóc ngày càng lớn mạnh.
Để giữ vững vai trò là tâm điểm của tăng trưởng, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Phải nâng cao tự cường của ASEAN thông qua đẩy mạnh liên kết kinh tế.
Mở rộng thị trường nội khối, khơi thông các dòng chảy thương mại và đầu tư.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các nước ASEAN khẩn trương tháo gỡ các điểm nghẽn.
Và rào cản về chính sách và thể chế, duy trì ổn định chuỗi cung ứng nội khối.
Nhằm nâng cao sức chống chịu của khu vực.
Thủ tướng cũng đề nghị các bộ trưởng kinh tế ASEAN chỉ đạo quyết liệt.
Việc giả soát, nâng cấp cũng như đàm phán mới các FTA giữa ASEAN với các đối tác.
Nhằm tạo những xung lực phát triển mới cho nền kinh tế khu vực.
Thủ tướng cho rằng ASEAN cần xác định bảo đảm hòa bình, an ninh khu vực đầu tiên.
Và trước hết là trách nhiệm và nỗ lực tự thân của chính ASEAN.
Muốn vậy, các nước thành viên ASEAN phải nêu cao tinh thần đoàn kết, độc lập.
Tự chủ, tự cường và tinh thần này phải được thể hiện bằng cả lời nói và hành động.
ASEAN hoan nghênh các đối tác tham gia hợp tác khu vực, hỗ trợ ASEAN và cùng ASEAN.
Ứng phó thách thức chung trước thực trạng gia tăng cọ sát, cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh ASEAN cần thể hiện bản lĩnh vững vàng, đoàn kết để các đối tác.
Tôn trọng vai trò trung tâm của ASEAN, đối thoại và hợp tác thiện chí.
Tuân thủ tôn chỉ và nguyên tắc do các cơ chế của ASEAN đề ra.
Thưa quý vị, vở Giselle, một trong top 10 tác phẩm ballet nổi tiếng nhất thế giới.
Đã công chiếu tại nhà hát Hồ Gươm vào tối ngày hôm qua 4 tháng 9 tại Hà Nội.
Đến dự và tặng hoa cho các nghệ sĩ có các đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và đông đảo khán giả yêu thích nghệ thuật ballet.
Giselle là vở ballet kinh điển mang dấu ấn lịch sử của một thời kỳ lãng mạn.
Lấy cảm hứng từ bài thơ của Victor Hugo nói về một cô gái đã chết sau buổi dạ tiệc xuyên đêm.
Năm 1841 tại Paris. Giselle là kết tinh sáng tạo của biên đạo múa Jean Coralli.
Và nhà soạn nhạc Adolphe Adam. Một trong những yếu tố khiến vở Giselle.
Luôn tạo nên ấn tượng đặc biệt đối với công chúng là ở kết cấu hai màn vô cùng tương phản.
Màn 1 là khung cảnh một.
Ngôi làng ở miền Nam nước Đức thời Trung Cổ khi vào mùa thu hoạch ngập tràn bình yên.
Và niềm hân hoan của mùa lễ hội. Màn hai ngược lại là bối cảnh của thế giới bên kia đầy hư ảo.
Sau cái chết của Giselle. Xuyên suốt vở ballet Giselle là thông điệp về tình yêu và lòng vị tha.
Đây là vở múa kinh điển thế giới về ba lê cổ điển, là một kiểu múa của trường phái lãng mạn.
Câu chuyện kể về một nàng Giselle, là một thôn nữ xinh đẹp.
Gặp một hoàng tử mà cuối cùng thì cô ấy vẫn nhận ra một cái lý lẽ, đó là tình yêu chính là sự bao dung.
Là vị tha thì tất cả những cái mà đã xảy ra trong quá khứ cô đều dùng tình yêu của mình để che chở.
Với lần đưa vở diễn Giselle quay trở lại này, Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam mong muốn sẽ đưa khán giả.
Đến với nghệ thuật ba lê cổ điển thực sự, tái hiện lại những kỹ thuật tinh tế của ba lê mũi cứng.
Đây là một cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng tôi có nhiều cơ hội hơn nữa để lan tỏa cái loại hình nghệ thuật hàn lâm này tới khán giả chung của cả nước.
Cũng như khán giả thủ đô được tiếp cận và được biểu diễn ở một cái nơi sang trọng với điều kiện hiện đại.
Có thể bậc nhất hiện nay thì là một cái niềm vinh dự rất lớn của chúng tôi và đã đáp ứng được cái mong mỏi.
Cũng như là cái hy vọng của chúng tôi để truyền tải nhiều hơn nữa cái loại hình nghệ thuật này tới công chúng.
Tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, xâm phạm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Cùng ngày, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã công bố các quyết định về tổ chức bộ máy của Công an tỉnh.
Trong đó sáp nhập đơn vị phòng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc và đơn vị phòng tham mưu thành phòng tham mưu công an tỉnh.
Sáp nhập phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường và phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu công an tỉnh.
Thành phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường và hai đơn vị thuộc khối an ninh thành đơn vị mới.
Theo đó, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có quyết định điều động, bố trí hơn 40 vị trí lãnh đạo công an các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh.
Luật căn cước sẽ giúp cho không ai bị bỏ lại phía sau. Đó là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm khi cho ý kiến về dự thảo luật này.
Bởi trên thực tế hiện nay có hàng triệu người không có bất kỳ một loại giấy tờ tùy thân nào.
Thậm chí ngay tại đô thị lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, có hàng trăm nghìn người, đa phần là người yếu thế, không có hộ khẩu, không có giấy tờ, không được đi học, không khai sinh.
Nếu như không cấp căn cước, họ không được đưa vào diện để xã hội giúp đỡ, hỗ trợ thì sẽ rất khó khăn.
Liên quan đến việc đổi tên từ luật căn cước công dân thành luật căn.
Cước. Ông Công Long, Ủy viên Thường trực Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng.
Việc đổi tên thành luật căn cước đảm bảo tính tương thích với hệ thống pháp luật của chúng ta hiện nay.
Phù hợp với tính chất điều chỉnh của luật và đảm bảo tính khái quát. Tôi cho rằng là cái tên gọi luật căn cước thì nó cũng đảm bảo cái sự tương thích với cái pháp luật của chúng ta hiện nay và nó cũng phù hợp với cái tính chất điều chỉnh của luật.
Nó tương thích với các luật hiện nay thì hệ thống pháp luật của chúng ta hiện nay, một số luật có điều chỉnh đến các dữ kiện pháp lý liên quan đến một cá nhân cụ thể thì cũng không lấy yếu tố công dân trong tên gọi.
Tôi lấy ví dụ luật hộ tịch thì điều chỉnh tất cả các yếu tố hộ tịch thì liên quan đến một cá nhân cụ thể thì người ta chỉ lấy cái tên gọi luật hộ tịch thôi.
Hoặc là trường hợp thứ hai, đó là luật lý lịch tư pháp mà không cần gắn nó với yếu tố là công dân.
Vì vậy mà tôi cho rằng là cái luật căn cước, cái tên gọi luật căn cước nó sẽ đảm bảo khái quát và phù hợp hơn.
Việc đổi tên luật thành luật căn cước được xây dựng dựa trên cơ sở có bổ sung đối tượng được cấp thẻ căn cước và đối tượng được cấp giấy chứng nhận căn cước là người gốc Việt Nam.
Đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch. Đây là vấn đề có tính lịch sử đã tồn tại lâu nay ở nước ta.
Đến nay, chưa có bất kỳ văn bản luật nào giải quyết cơ bản đầy đủ vấn đề này.
Người này vẫn theo báo cáo của Bộ Công an, hầu hết là các đối tượng yếu thế, dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, người nghèo, không nghề nghiệp, không nhà cửa, không cả quốc tịch do chưa xác định được quốc tịch.
Trong rất nhiều cái không đó, nếu không có cả căn cước, thứ giấy tờ tùy thân tối thiểu chứng minh về nhân thân, lai lịch, đặc điểm nhân dạng, thì họ hoàn toàn sẽ là những người đứng bên lề xã hội.
Và cá nhân tôi thì tin rằng cuộc sống của họ sẽ dần ổn định hơn do có giấy tờ hợp pháp để tham gia nhiều hoạt động xã hội.
Và được hưởng những cái chế độ an sinh phù hợp. Vì rất nhiều lý do khác nhau thì việc chúng ta phải sửa đổi bổ sung cái luật căn cước công dân với một cái tên gọi nó đầy đủ hơn và tổng quát hơn và nó phù hợp.
Trên cơ sở đổi tên luật căn cước thì thẻ căn cước công dân cũng sẽ đổi tên thẻ căn cước.
Việc đổi tên từ thẻ không hề phát sinh thủ tục, chi phí bởi các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân vẫn nguyên hiệu lực pháp luật.
Ngoài ra, việc đổi tên thẻ bảo đảm tương đồng với thông lệ quốc tế khi nhiều nước hiện nay sử dụng tên thẻ căn cước, đồng thời đảm bảo tính phổ quát, tạo tiền đề cho hội nhập quốc tế.
Thẻ căn cước công dân bây giờ vẫn có thể sử dụng cho đến khi nó hết thời hạn.
Và cái quá trình đổi này thì có thể là tiến hành nó cũng có những giai đoạn có cả một quá trình lâu dài.
Chứ nó không phải là thay đổi ngay, bắt buộc là chúng ta phải sử dụng ngay một cái mẫu mới, cho nên nó có cả quá trình lâu dài.
Vì vậy mà nó không gây ra một sự xáo trộn lớn.
Cái hướng mà để cấp cái căn cước này là hướng là phổ đến toàn dân.
Bất kể ai.
Là dân ở trên đất Việt Nam này, để phục vụ cho cái việc giao dịch xã hội của mọi người dân được thuận lợi.
Ai cũng phải có cái giấy tờ gì đấy xác nhận để thấy được cái địa vị pháp lý của mình trong cái giao dịch.
Từ bé đến lớn. Đấy là cái bản chất nhất.
Và cái thứ hai là cũng để quản lý xã hội một cách nó đầy đủ nhất, nó chuẩn nhất.
Thì cái bản chất của những cái việc này là như vậy.
Thế còn đối chiếu cái này với cái kinh nghiệm của quốc tế này.
Thì trên thế giới người ta cũng chỉ có cái thẻ, nếu mà tiếng Anh, tiếng Mỹ nó gọi là ID.
Đấy, ngắn gọn như vậy.
Tức là cũng là cái định dạng cá nhân thôi.
Tên tuổi rồi là như thế nào đấy để người ta nhận biết được người này khác với người kia.
Tức là cái căn cước.
Nhiều nước đã sử dụng cái này rồi.
Họ quen với cái này rồi.
Thế thì mình cũng đang tiến dần đến cái hội nhập với quốc tế.
Thì nên cũng có những cái nó cũng hội nhập.
Có thể nhận thấy, việc đổi tên luật và tên gọi của thẻ.
Thành luật căn cước và thẻ căn cước là rất cần thiết.
Điều này sẽ tiếp tục được Bộ Công an tuyên truyền giải thích.
Để người dân hiểu đầy đủ, chính xác.
Từ đó tạo sự đồng thuận, thống nhất của người dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay, hơn 23 triệu học sinh trên cả nước.
Đã chính thức bước vào năm học mới 2023.
Đây là năm học thứ tư toàn ngành giáo dục tiếp tục thực hiện chương trình đổi mới.
Trong không khí tươi vui chào đón năm học mới.
Các nghi lễ tổ chức lễ khai giảng cũng đã được rút ngắn gọn hơn.
Ngay sau lễ khai giảng, các em học sinh cũng đã được lên lớp.
Học bài học đầu tiên của năm học mới.
Đây cũng là năm các khối lớp 4, 8 và 11 sẽ thực hiện chương trình sách giáo khoa mới.
Do vậy, các nhà trường cũng như các địa phương đã tăng cường tập huấn đội ngũ giáo viên.
Đầu tư cơ sở vật chất để hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu của năm học này.
Năm nay, thời điểm khai giảng trùng với việc người dân đi làm trở lại.
Sau kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 nên tình hình giao thông tại một số thành phố lớn.
Có sự ủn tắc.
Tuy nhiên, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt.
Trên khắp các cung đường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Vâng thưa quý vị, mùa tựu trường trên mọi miền Tổ quốc.
Trong niềm hân hoan chào đón của hàng triệu em nhỏ.
Đối với các em học sinh vùng cao, mặc dù còn nhiều khó khăn vất vả.
Về cơ sở vật chất, nhưng với sự hỗ trợ của nhiều trái tim nhân ái.
Lễ khai giảng năm nay cũng trọn vẹn và đủ đầy hơn.
Trong những ngày đầu tháng 9, Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên Công an.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với Hội Phụ nữ Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Và các mạnh thường quân đã có chuyến hành quân về với các điểm trường.
Nơi vùng núi xa xôi của tỉnh Quảng Nam để hỗ trợ giúp đỡ cho các em học sinh.
Nghèo nơi đây có điều kiện học tập, vươn lên trong cuộc sống.
Vượt hơn 150 km, đoàn công tác đã đến với điểm trường Cúc Trun.
Xã Mà Coi, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Giao thông đi lại còn nhiều khó khăn nên các thành viên trong đoàn.
Đã phải tích cực chuẩn bị những phần quà từ sớm để có thể mang đến.
Trao tận tay các em học sinh nghèo nơi đây.
Sự chờ đón của các em học sinh như xóa tan những mệt nhọc của cung đường dài.
Khó khăn mà đoàn công tác vừa trải qua.
Các chị em cũng nhiệt tình ủng hộ, có chị em ủng hộ sách vở.
Có chị em ủng hộ bằng sách báo.
Và khi đến đây thì nhìn thấy các em, các cháu, có cháu.
Thì không có dép mang thì cũng do đó thì cảm thấy là xúc động.
Và cũng có thêm nguồn động lực để sau này về phát động thêm.
Các chị em và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, trong công an thành phố ủng hộ nhiều hơn nữa.
Phần quà giá trị hơn 50 triệu đồng bao gồm sách vở.
Đồ dùng học tập và áo ấm mùa đông được các cán bộ chiến sĩ.
Của công an thành phố Đà Nẵng gửi đến tận tay các em nhỏ đồng bào Cơ Tu.
Đang sinh sống tại xã Mà Coi.
Phần quà tuy không lớn nhưng chứa đựng biết bao tình cảm của công an thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện 199 Bộ Công an và các mạnh thường quân dành tặng cho các em.
Bên cạnh đó, các em học sinh nơi đây còn được khám chữa bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí.
Không chỉ có vậy, những tình nguyện viên và cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Còn tự tay cắt tóc, chăm chút cho các em nhỏ có được một diện mạo mới.
trước khi bước vào năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Hôm nay con rất vui.
Khi được nhận quà từ các cô chú công an thành phố Đà Nẵng.
Con cảm ơn các cô chú và con xin hứa con sẽ học tập chăm chỉ.
Để thành con ngoan trò giỏi, xứng đáng là cháu ngoan Bác Hồ.
Mà Coi là xã miền núi của huyện Đông Giang.
Có số lượng đồng bào Cơ Tu sinh sống khá đông đúc.
Phần lớn làm nông nghiệp nên điều kiện cho con em đến trường.
của người dân nước
Nơi đây còn hạn chế.
Bằng hoạt động thiện nguyện của mình, Công an thành phố Đà Nẵng.
Mong muốn lan tỏa sự yêu thương, san sẻ phần nào những khó khăn.
Của bà con vùng cao và chắp cánh ước mơ được đến trường.
Của biết bao em nhỏ.
Chương trình diễn ra trong một không khí rất là tình cảm và ấm áp.
Các anh chị đã khám bệnh, phát thuốc, rồi tặng những cái vật dụng cần thiết.
Nhân mùa tựu trường cho các bạn chuẩn bị đến trường.

cho các bạn chuẩn bị đến trường
Là ý nghĩa và mang lại cho các bạn.
Tinh thần để cho các bạn chuẩn bị vào đầu năm học mới.
Cũng mong sau chuyến đi này thì Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên.
Cũng tổ chức nhiều chuyến đi ở các điểm trường khác.
Và các thăm tặng quà cho các em ở các điểm trường khác.
Còn gặp nhiều khó khăn hơn nữa.
Giáo dục sẽ thay đổi được tương lai của rất nhiều em nhỏ.
Đồng bào cơ.
để mai này các em chung tay xây dựng quân đội
Các em chung tay xây dựng quê hương giàu đẹp.
Đón nhận những điệu múa và lời ca tiếng hát.
Của các bạn học sinh tiểu học mà coi.
Càng tiếp thêm cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Nguồn động lực vô giá để nối dài hơn những chương trình.
San sẻ yêu thương.